Thưa quý vị, các chuyến bay đi từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội trong ngày 22 tháng 7.
Và một chuyến ngày 23 tháng 7 của hãng hàng không Vietnam Airlines đã bị hủy.
Vì phải chờ thành phố Hà Nội thống nhất lại phương án cách ly người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Hàng không Việt Nam xác nhận cục đã hủy các chuyến bay của Vietnam Airlines.
Do gần đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ra chính sách khách từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Phải cách ly tập trung và Hà Nội phải thông tin đáp ứng được bao nhiêu chỗ cách ly.
Thì sau đó mới chuyển sang cục để cấp phép bay.
Hãng hàng không Vietnam Airlines cho biết sẽ phải hoàn tiền cho hành khách bị hủy chuyến.
Trong ngày 22 và 23 tháng 7, đồng thời vẫn chưa biết chuyến bay trong ngày 24 tháng 7 có bị hủy hay không.
Dù vé đã bán hết. Hiện Vietnam Airlines là hãng duy nhất được cấp phép khai thác đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Về phía đại diện sân bay Nội Bài xác nhận tình trạng gián đoạn các chuyến bay từ tp hcm về Hà Nội.
Và đang phải chờ thành phố Hà Nội thống nhất lại phương án cách ly người về từ thành phố Hồ Chí Minh.